Bản yêu sách 10 điểm của đoàn biểu tình. Ngày 7 tháng 9 năm 1930, hơn 2.000 nông dân của các tổng trong huyện hô vang khẩu hiệu.
Mang cờ đỏ búa liềm từ các ngả đường rầm rộ kéo về ngã Ba Nghèn để tiến vào công đường.
Trước khí thế ngút trời của người dân, tri huyện cùng Nha Lại và lính tráng bỏ chạy khỏi công đường.
Nhân dân làm chủ chính quyền.
Cũng chính tại ngã Ba Nghèn đã diễn ra cuộc meeting của hơn 1.500 nông dân của hai tổng Lai Thạch và Lai Khê.
Kỷ niệm Quảng Châu Công xã đã bị quân đội Pháp đàn áp, xả súng giết hại 42 người.
và làm bị thương gần 100 người.
Đây trở thành cuộc tàn sát đẫm máu nhất của thực dân, phong kiến đối với nhân dân Hà Tĩnh.
trong phong trào cách mạng một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm ba mươi một
Trong giai đoạn tháng 9 năm 1930, cao trào của cuộc đấu tranh ở thành phố Vinh.
Trung tâm của phong trào công nhân Nghệ Tĩnh, nổi lên có làng đỏ Yên Dũng.
Nay thuộc phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, nơi hoạt động của xứ ủy Trung Kỳ.
Lãnh đạo các cuộc meeting, biểu tình.
Đây cũng là quê hương của các đồng chí lãnh đạo phong trào công nhân.
Ngày công nhân Vinh, Bến Thủy như đồng chí Nguyễn Lợi, đồng chí Nguyễn Phúc.
Nhân dân Yên Dũng ngày ấy với tinh thần đấu tranh quyết liệt và không nhân nhượng.
Với bọn thực dân và phong kiến tay sai đã vùng lên giành chính quyền.
Năm 30 khi đó, nhân dân đã dám đấu tranh bắt bảy lý trường, bảy phó lý trưởng và lý trưởng ra đây.
Đưa dấu ấn ra trả cho cách mạng.
Mạnh rửa nó bắt bảy anh phô lý treo cái xà nhà đi chung.
mãnh giữa đó bắt bảy anh phổ lý tréo đến kỳ xà nhà để trung
Chính quyền Soviet công nông đầu tiên ở Yên Dũng lúc đó có tên là Bát Hương, tức là Tám Làng.
Còn đình Trung được nhân dân sử dụng làm trụ sở và cũng trở thành nơi truyền bá chữ quốc ngữ cho bà con lúc bấy giờ.
Đỉnh điểm của phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh đó là cuộc biểu tình của hơn 3 vạn dân.
Từ các huyện Thanh Trương, Nam Đàn, Hưng Nguyên kéo về Vinh.
Đoàn biểu tình với các khẩu hiệu như bỏ siêu thuế, bớt giờ làm, chống khủng bố trắng.
Bồi thường cho các gia đình bị tàn sát trong cuộc khởi nghĩa Yên Bái.
Đả đảo chủ nghĩa đế quốc, đả đảo phong kiến.
Người dân thậm chí còn đưa ra yêu sách bắt bọn thực dân, phong kiến phải chia lại ruộng đất.
Chính quyền thực dân Pháp đã đàn áp mạnh mẽ bằng cách huy động máy bay ném bom.
Vào đoàn biểu tình, 217 người chết và 125 người bị thương.
Tuy nhiên, đoàn người vẫn kéo về huyện lỵ, đập phá nhà lao, đốt phá các huyện đường.
Bao vây đồn lính Khố Xanh.
Hệ thống chính quyền thực dân phong kiến tan rã hoặc lung lay ở nhiều huyện xã.
Trước yêu cầu đặt ra của phong trào, các tri bộ, đảng bộ ở khắp Nghệ Tĩnh.
Đã tiếp tục lãnh đạo quần chúng nhân dân đấu tranh.
Mở rộng thành lập chính quyền Soviet ở các xã.
Huyện trên toàn vùng.
Trong đó, không thể không nhắc tới khu di tích nhà thờ họ Nguyễn Duy.
Tại xã Thanh Phong, huyện Thanh Chương.
Nơi đặt trụ sở bí mật của tỉnh ủy Nghệ An.
Trong giai đoạn tháng 9 năm 1930 đến tháng 2 năm 1931.
Do đồng chí Nguyễn Tiềm, lúc đó là bí thư tỉnh ủy, chọn để hoạt động.
Thì cái nhà thờ hiện nay là cái nhà thờ mà bậc tiền trực tiếp ở đấy để mà lãnh đạo cách mạng á.
Thì như là có nên là đối với là cái phong trào thanh phong lúc đó.
Là lên rất cao.
Đối với Thanh Phong đã có những cái biểu tình để mà đi cướp huyện.
Thì nhờ cái sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng mà đứng đầu là Ban Chấp hành Đảng bộ.
Là Nghệ An lúc đó là hoạt động ở đây.
Thì lấy đấy là làm cái địa điểm để là dấy lên cái phong cao trào cách mạng 30.
Tuy nhiên, bọn thực dân phong kiến luôn truy lùng.
Tìm bắt các đảng viên, lãnh đạo phong trào.
Do đó, để duy trì được phong trào, không thể không kể tới sự đùm bọc của nhân dân lúc bấy giờ.
Chứ ở đây là chỉ có cách cái đồn Tràng, tức là cái thằng Tây đóng chỉ có 1,5 km.
Mà vẫn bảo vệ được an toàn cho là cơ quan của Đảng bộ Nghệ Tĩnh lúc đó là hoạt động cái cách rất là tốt đẹp.
Kể cả những cái con người mà giao lên đưa thư của là đảng tỉnh, đảng bộ thì nói chung là đều chọn con người đấy hết.
Trước sự đàn áp ngày một tăng của thực dân Pháp, phong trào cách mạng ở Nghệ Tĩnh gặp khó khăn.
Chúng lập thêm nhiều đồn bốt, càn quét khắp các vùng, truy tìm đảng viên lãnh đạo phong trào.
Chính quyền Soviet từ đó cũng dần tan rã.
Nhiều đồng chí bị bắt giữ, đẩy đi các nhà tù ở miền Trung, Tây Nguyên và miền Nam.
Và Bảo tàng Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Ngày nay cũng nằm trên một phần của nhà Lao Vinh, nơi giam giữ các đảng viên phong trào 19.
Mặc dù phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh lúc đó chỉ tồn tại được trong 7 tháng.
Nhưng đã trở thành bài học kinh nghiệm quý báu cho cách mạng Việt Nam sau này về cách tập hợp lòng dân.
Trước tiên là lòng tin, lòng tin của dân.
Lòng tin của dân như cái Xô Viết Nghệ Tĩnh là chưa có gì cả.
Dân tin là.
Ngọn cờ là.
Đi học với Liên Xô.
Dân tin là có Đảng ra đời rồi.
Rồi là có những người lãnh tụ.
Như Nguyễn Ái Quốc.
Đi theo như vậy thì mình mới giải phóng được.
Cái niềm tin là quan trọng.
Chính đảng viên lúc đó là nêu gương.
Cho nên quần chúng nhìn thấy tấm gương của cán bộ đảng viên.
Mà phần lớn cán bộ đảng viên thì hy sinh.
Từ trong xã, trong nhà máy xí nghiệp là.
Bình thường thì không biết ông ấy là đảng viên.
Nhưng mà lúc đấu tranh thì ông ấy chính là đảng viên.
Là người ta đi đầu trong đấu tranh.
Đi vào đấu tranh thì quần chúng nhìn thấy.
Thế và tôi nói kể cả trung ương cũng thế.
Thế lúc đó cho đến tháng 4 năm 31.
mười tám tháng bốn năm ba mươi một
Đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú là.
Là bị bắt cuối.

Trung ương có quan ai.
Bị bắt hết.
Nó xử tù, xử bắn gần hết trung ương.
Thế cho nên nhìn vào trung ương này.
Nhìn vào xứ ủy, tỉnh ủy.
Thì cái nêu gương của quần chúng.
Trước quần chúng là sâu sắc lắm.
có thể nói số viết nghệ tính một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm ba mươi một
Chính là cuộc tổng diễn tập đầu tiên của cách mạng Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với thắng lợi của cách mạng tháng

Những giá trị về công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng chính quyền.
Cũng như tập hợp, vận động quần chúng nhân dân.
Tới nay vẫn còn nguyên giá trị.